Tại cuộc họp giữa Bộ trưởng Bộ Công Thương với Cục xuất nhập khẩu ngày hôm qua ngày 7 tháng 8.
Với quyết tâm đạt được mục tiêu đề ra từ đầu năm, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã yêu cầu.
Đơn vị chức năng kiểm tra, đánh giá lại các thị trường và nhóm hàng có hiện tượng giảm kim ngạch xuất khẩu.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương, sau 7 tháng, kim ngạch xuất khẩu của cả nước đạt khoảng 145,13 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 7,5% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Với những con số đạt được trong 7 tháng, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh cho rằng.
Đây là kết quả đáng ghi nhận trong bối cảnh khó khăn chung.
Tuy nhiên, người đứng đầu Bộ Công Thương cũng nêu ra những thách thức.
Ảnh hưởng đến phát triển xuất khẩu bền vững của cả nước.
Chính vì vậy, khẳng định phải bàn tiến, không bàn lùi, không điều chỉnh bất cứ chỉ tiêu nào.
Quyết tâm để có giải pháp hữu hiệu nhất đạt tăng trưởng xuất khẩu như đã đề ra.
Bộ trưởng yêu cầu những tháng cuối năm, Cục xuất nhập khẩu phải làm tốt công tác nghiên cứu.
Xây dựng kịch bản xuất nhập khẩu cho các thị trường, ngành hàng.
Đề ra các nhóm giải pháp phù hợp với từng nhóm doanh nghiệp, địa phương, ngành hàng xuất khẩu.